Ông Trần Văn Nhiên, một người dân đã sinh sống tại trung cư CT3 Hoàng Cầu, Hà Nội nhiều năm nay.
Việc gần đây các trung cư trên địa bàn cả nước thường xuyên xảy ra sự cố hỏa hoạn khiến ông Nhiên không khỏi lo lắng.
Bởi ông tuổi đã cao, mắt đã mờ, nếu chẳng may sự cố xảy ra thì khó bề ứng phó.
Nhưng nỗi lo này dường như đã lắng xuống khi ông được tham gia diễn tập phòng cháy chữa cháy.
Và được biết căn hộ mình ở có lắp những thiết bị cảm biến để tự động cảnh báo cháy.
Hỏa hoạn nhất. Do đó, để bảo đảm an toàn cháy nổ cho tầng hầm thì những người bảo vệ như ông Nguyễn Văn Nậm.
Thường xuyên phải kiểm tra các thiết bị chữa cháy sẵn có.
Bên cạnh đó, điều làm ông yên tâm nhất đó là ban quản lý tòa nhà lắp đặt ngay tại tầng hầm.
Một hệ thống cảm biến tự động phát hiện và cảnh báo kịp thời khi có sự cố xảy ra.
Hệ thống báo cháy tương đối ổn định và khi nhiệt độ trong hầm lên trên 60 độ thì hệ thống tự động phun rất đều.
Và trên diện rộng. Nhìn chung là sau khi báo cháy thì nếu ở nhiệt độ như trên tôi đã nói.
Thì chỉ khoảng 15-20 giây là các hệ thống đều đã bật phun nước đều trên diện rộng ở toàn bộ tầng hầm.
Tòa trung cư này được đưa vào sử dụng từ tháng 6 năm 2000.
Ở thời điểm này, có thể nói đây là một trong những tòa chung cư được đầu tư lắp đặt cả các thiết bị chữa cháy.
Tại chỗ cũng như ứng dụng công nghệ cảm biến cảnh báo tự động hiện đại.
Đang có ở Việt Nam. Hệ thống báo cháy tự động của tòa nhà chung cư C3 bao gồm nhất là tủ báo cháy trung tâm, các đầu bóng khói ở tất cả các hành lang và các đầu bóng nhiệt ở trong căn hộ và các đầu sprinkler để phục vụ công tác chữa cháy cho căn hộ. Hiện tại thì hệ thống báo cháy ở chung cư C3 là hệ thống báo cháy tự động. Đến khi nào mà có cháy xảy ra thì tất cả các cảm biến nhiệt, cảm biến khói sẽ báo về tủ trung tâm và tủ trung tâm sẽ phát.
Lắp đặt những thiết bị công nghệ báo cháy tự động, đầu tư các phương tiện chữa cháy tại chỗ.
Đi đôi với tập huấn, diễn tập nhằm cung cấp kiến thức và các kỹ năng phòng cháy chữa cháy cho cư dân.
Là điều mà không ít các trung cư đã và đang thực hiện.
Tuy nhiên, nhằm bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản.
Người dân vẫn mong muốn có những thiết bị cảnh báo phù hợp hơn.
Theo tôi thì cái tình huống hôm nay tập huấn ở đây thì đó là chỉ là một số cái tình huống xảy ra thôi.
Tuy nhiên các cái thiết bị báo cháy trong căn hộ nó là những cái thiết bị rất là quan trọng.
Để giúp cho người dân là có thể là phát hiện kịp thời và có những cái phương án để tự xử lý cho mình.
Là một người dân sống ở chung cư thì tôi cũng rất quan tâm đến vấn đề mà các thiết bị.
Để người dân có thể tự chữa cháy.
Ví dụ trong lúc mà mình ngủ thì có thể có những cái hệ thống báo cháy tự động.
Thì có thể thông báo được cho người dân biết để người dân sẽ yên tâm hơn.
Và biết cách xử lý.
Điện thoại để liên hệ và thời gian cảnh báo. Cùng lúc đó.
Thì trên điện thoại.
Của người dùng sẽ hiện tin nhắn.
Thể hiện được cảnh báo tại thiết bị.
Ngược lại, khi xảy ra.
Sự cố mà hệ thống cảnh báo bị lỗi.
Hoặc đường truyền qua internet bị cháy hỏng.
Thì thông qua phần mềm cài đặt trên điện thoại.
Người dùng cũng có thể trực tiếp.
Gửi các cảnh báo đến trung tâm chỉ huy.
Và cơ quan chức năng.
Ngoài thiết bị phần cứng, chúng tôi còn cung cấp.
Một giải pháp phần mềm trên iOS.
Và Android, đó là phần mềm TVSafe.
Phần mềm hoạt động tương tự như thiết bị cảnh báo.
Có chức năng là gửi.
Thông tin cảnh báo về trung tâm chỉ huy.
Thay vì nhấn nút cảnh báo trên thiết bị.
Phần cứng, người sử dụng có thể nhấn nút.
Cảnh báo tại phần mềm.
Trên điện thoại.
Thì ngay lập tức.
Thông tin cảnh báo sẽ được gửi lên trung tâm chỉ huy.
Sau những vụ cháy vừa rồi, nhiều người mới.
Thấy là cần những giải pháp như thế này.
Những giải pháp trước đây truyền thống.
Mà không có các hệ thống kết nối.
Không có các cái sensor cảm biến.
Phù hợp thì sau một thời gian vận hành.
Rất nhiều nhược điểm, nhưng mà với giải pháp mới.
Ứng dụng nhiều công nghệ hơn thì giúp khắc phục.
Nhược điểm đó. Cái công nghệ của Techpad.
Phù hợp với điều kiện Việt Nam, giá thành.
Phải chăng, dễ triển khai, dễ bảo dưỡng.
Rất phù hợp.
Với cả hành vi tâm lý sử dụng của người Việt.
Cái đấy tạo nên sức cạnh tranh của sản phẩm.
Được Bộ Khoa học và Công nghệ cấp bằng.
Độc quyền sáng chế. Vậy thiết bị này có điểm gì?
Khác biệt so với những thiết bị cùng loại trên thế giới.
Và ở Việt Nam, giá thành của nó như thế nào?
Và để đưa những giải pháp công nghệ này.
Phục vụ hữu ích cho cuộc sống, đặc biệt.
Là trước tình trạng cháy nổ của chung cư diễn ra.
Đang nóng hiện nay thì các nhà sáng chế.
Còn gặp khó khăn gì? Cuộc trò chuyện.
Của phóng viên chúng tôi với một trong những người xây dựng.
Nên giải pháp này sẽ giải đáp phần nào.
Những câu hỏi đó. Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Xin ông có thể giới thiệu.
Chi tiết về bộ cảnh báo.
Chữa cháy mà các ông sáng tạo ra.
Bộ cảnh báo này của chúng tôi thì nó sẽ gồm.
Những cái thành phần chính, thứ nhất là cái thành phần.
Vi mạch bên trên cái vi mạch.
Thì nó có thành phần.
Là con chip chính.
Để điều khiển toàn bộ quá trình.
Hoạt động. Thứ hai là cái khối.
Quan trọng nữa là khối truyền thông.
Như là khối mạng internet này.
Khối GSM này, khối.
Qua mạng điện thoại di động này hoặc là.
Khối qua mạng điện thoại cố định này, vân vân.
Phần thứ ba nữa.
Là mọi người có thể thấy nữa là những cái.
Phần kết nối là những cái.
Tín hiệu hoặc là ví dụ.
Như là lấy từ tủ báo cháy.
Kết nối với tủ báo cháy, kết nối.
Để cảm biến cháy. Đồng thời với nó nữa thì có thể.
Có đầu ra, ở đây là những cái đầu ra.
Để gọi là kết nối với còi.
Và đèn khi mà có sự cố.
Thì tại các gọi là vị trí.
Trọng yếu lắp thiết bị này.
Thì có thể cảnh báo là còi đèn.
Để cho những cái người thu hút cái sự.
Chú ý của những cái người.
Gọi là có mặt tại chỗ ở đó.
Để giải quyết những sự cố. Đối với.
Cả bộ này thì chúng tôi riêng một bản.
Cho chung cư. Đó là khi mà.
Có sự cố báo cháy xảy ra.
Thì bảo vệ viên.
Người ta sẽ có thể là.
Bấm cái nút.
Xác nhận báo cháy ở vị trí này.
Để cho tất cả các.
Chung cư, người dân trong chung cư nhận được.
Tín hiệu cảnh báo cháy. Cụ thể hơn.
Nữa là tất cả những cái người dân.
Họ sẽ cài cái phần mềm.
Cảnh báo cháy của chúng tôi.
Đây chính là những cái phần mềm.
Mà gọi là sẽ nhận tín hiệu báo cháy.
Thế thì khi mà.
Bảo vệ họ bấm cái nút xác nhận.
Cháy này thì điện thoại.
Và điện thoại của người ta sẽ rung.
Và có cái tiếng âm thanh.
Cảnh báo phát ra. Thế thì.
Cái thiết bị này hữu ích trong hai trường hợp.
Trường hợp thứ nhất là.
Hệ thống báo cháy.
Ở các chung cư mà.
Có thể nó không.
Cảnh báo khi có sự cố.
Thứ hai nữa gì? Là.
Khi mà gọi là.
Đối với người dân, người ta không ở nhà.
Hoặc người ta đang ngủ, người ta có thể không nghe.
Tiếng còi báo cháy thì.
Cái điện thoại là một cái kênh mà trực tiếp nhất.
Để cảnh báo đến cho người dân.
Và một cái chung cư chỉ cần lắp một thiết bị.
Vâng ạ. Cái tính ưu việt.
Của thiết bị do các ông sáng chế ra so với.
Thiết bị ngoại nhập thì chúng ta có vượt trội hơn những cái điểm gì ạ?
những cái điểm gì
Riêng cái thiết bị cho chung cư này thì cái tính năng cảnh báo.
Đến toàn gọi là toàn chung cư.
Hiện nay là chưa có thiết bị ngoại nhập.
Chúng tôi cũng tham khảo nhiều đơn vị là chưa có.
Đa phần vẫn là những cái hệ thống báo cháy.
Truyền thống hoặc là gì?
Báo cháy qua tin nhắn.
Chưa hoàn toàn.
Là có những cái hệ thống.
Cái phần mềm.
Nhận cái tín hiệu cảnh báo và phát tín hiệu cảnh báo.
Trên điện thoại.
Qua những cái nền tảng đa nền tảng như chúng tôi.
Thứ hai nữa gì?
Đối với thiết bị này.
Thì nó có thể song hành được với hệ thống báo cháy.
Đã đặt sẵn.
Thông thường những cái hệ thống.
Của nước ngoài thì nó sẽ.
Đồng bộ với hệ thống báo cháy có sẵn.
Nghĩa là trong cái tình huống mà.
Khi xảy ra cháy thì hệ thống báo cháy phải báo.
Thì cái hệ thống cảnh báo này nó phát đi tín hiệu.
Nhưng của chúng tôi là nó song hành.
Nó có thể độc lập.
Khi mà xảy ra sự cố.
Giả sử như đang cháy ở một tầng rất cao.
Hệ thống báo cháy không phát hiện.
Mà hệ thống bảo, tức là những cái đội ngũ bảo vệ.
Người ta phát hiện ra.
Thì người ta hoàn toàn có thể bấm nút này.
Để cảnh báo cho tất cả những người dân trong chung cư.
Để biết được cái sự cố cháy nổ xảy ra.
Như vậy chúng ta sẽ thấy được là cái tính độc lập tương đối của sản phẩm.
Qua giới thiệu thì chúng tôi có thể thấy.
Đây là một sản phẩm không chỉ mới ở Việt Nam.
Mà là còn sản phẩm mới trên thế giới nữa.
Nhưng để cái hàm lượng chất xám công nghệ.
Có thể ứng dụng được tất cả trên hệ thống cảnh báo chữa cháy.
Ở Việt Nam, đặc biệt ở các tòa chung cư.
Thì các ông đang gặp những cái khó khăn gì ạ?
Đây là một cái ứng dụng cái nền tảng công nghệ cao.
Theo có thể gọi là công nghiệp 4.
Kết nối mọi vạn vật qua nền tảng internet.
Vì vậy là gì?
Người dân người ta nghe cái thiết bị này.
Người ta nghe cái phần mềm trên mobile.
Kết nối thiết bị này thì nó cũng còn mới.
trong cái công tác tuyên truyền của chúng tôi
Để thuyết phục được người dân người ta sử dụng.
Thì cũng chưa được cao.
Vấn đề thứ ba nữa là đối với các chung cư.
Để mà thực hiện triển khai được cái này.
Thì như chúng ta đã biết.
Người ta phải thông qua ban quản trị và họp dân.
Sau đó nữa mới triển khai thiết bị.
Cái điểm khó là gì?
Những cái thời gian để mà triển khai cái thiết bị này.
Qua các chung cư nó cũng không được gọi là nhanh.
Hiện nay chúng tôi đang rất là.
Mong muốn là có cái sự cũng là tuyên truyền.
Để làm sao cái quá trình gọi là ứng dụng đưa vào thực tế.
Nó có thể nhanh hơn nữa.
Để cho người dân người ta hưởng được cái hiệu quả của nó.
Đặc biệt là trong cái giai đoạn mà cháy nổ hiện nay.
Thường xuyên hiện nay.
Quả là những thông tin hữu ích phải không thưa quý vị?
Hy vọng những khó khăn mà các nhà nghiên cứu trẻ đang gặp phải.
Sẽ sớm được tháo gỡ.
Bởi chắc chắn bên cạnh những thiết bị phòng chống cháy nổ khác.
Nếu được trang bị thêm thiết bị này.
Chắc chắn công tác phòng chống cháy nổ.
Tại các trung cư trong cả nước sẽ đạt hiệu quả tốt hơn rất nhiều.
Cuộc cách mạng công nghệ lần thứ tư đã và đang mang lại làn gió mới.
Trên mọi mặt đời sống.
Trong đó có cả ngành y tế.
Nhiều công nghệ hiện đại đang được ứng dụng tại bệnh viện ở Hàn Quốc.
Và nổi bật trong số đó là công nghệ bác sĩ robot.
Ông Hwang Ki-hyun, 72 tuổi, đang đi thăm khám sức khỏe sau ca mổ.
Chỉ một tuần trước, ông Hoàng đã phải phẫu thuật thay khớp gối cả hai chân.
Tôi bị viêm khớp rất nặng và các bác sĩ chẩn đoán tôi phải tiến hành thay khớp.
Tôi đã nghe đến công nghệ phẫu thuật bằng robot tại bệnh viện này.
Nên quyết định tới đây để tiến hành phẫu thuật.
Robot phẫu thuật này giúp các bác sĩ phẫu thuật thực hiện thay khớp gối.
Hoặc khớp hông bằng cách sử dụng hình ảnh máy tính 3D.
Dựa trên công nghệ chụp CT.
Robot sẽ thực hiện loại bỏ các khu vực xương đã được khoanh vùng.
Ưu điểm lớn nhất của phẫu thuật robot là chính xác.
Nó có biên độ sai sót nhỏ hơn 0,5 so với 5 mm nếu là bác sĩ phẫu thuật.
Kích thước và vị trí cấy ghép tối ưu cũng đồng nghĩa với việc giảm đau cho bệnh nhân.
Giúp bệnh nhân hồi phục nhanh hơn và kết quả tốt hơn.
Kể từ khi robot phẫu thuật được phát triển lần đầu vào cuối những năm 1990.
Phiên bản mới nhất đã được Cơ quan An toàn Thực phẩm và Dược phẩm của Mỹ và Hàn Quốc thông qua vào năm 2000.
Và hiện đang được sử dụng tại 13 bệnh viện ở Hàn Quốc.
Tỷ lệ nhất trí giữa bác sĩ và máy tính đã tăng lên 7%.
Trong năm qua, sau nhiều lần tham gia phân tích và được sửa chữa rút kinh nghiệm sau chẩn đoán.
Các bệnh nhân rất hài lòng với kết quả.
Tuy nhiên, sử dụng robot và trí thông minh nhân tạo trong y tế đang gặp phải vấn đề về chi phí lớn và nâng độ chính xác.
Mặc dù vậy, không thể phủ nhận phương tiện này đang trở thành một phần không thể thiếu tại các bệnh viện tiên tiến.
Nhà chọc trời có thể gấp gọn lại hoặc kéo dài theo số tầng tùy ý và vận chuyển bằng máy bay trực thăng.
Tới hầu hết mọi nơi để cung cấp nơi ở cho hàng trăm người mất nhà do thiên tai.
Ý tưởng nghe thì có vẻ hoang đường nhưng nhiều khả năng sẽ được ứng dụng trong tương lai.
Ý tưởng về tòa nhà chọc trời có thể gấp gọn do nhóm kiến trúc sư người Ba Lan mang tên Sky Shelter Jeep đưa ra.
Trong khuôn khổ cuộc thi thiết kế nhà chọc trời thường niên do tạp chí Evolo tổ chức.
Tòa nhà có thể được gói gọn lại, buộc dưới chân máy bay trực thăng để vận chuyển đến bất kỳ nơi nào.
Kết cấu quan trọng nhất của tòa nhà là hệ thống bóng heli bên trong có thể phồng xẹp theo ý muốn.
Thiết kế này đã chiến thắng giải thưởng của Evolo.
Sau khi vượt qua tới 525 ý tưởng xuất sắc khác.
Ý tưởng nền tảng là thiết kế ra một tòa nhà cho phép xây dựng gần như ngay lập tức, kể cả trên nền đất mấp mô.
Theo đánh giá của Hội đồng thẩm định, Sky Shelter Jeep chỉ yêu cầu diện tích nhỏ bằng 1/30 con số cần thiết khi dựng các khu lều cứu trợ.
Các tấm vách tạo ra từ công nghệ in 3D sẽ được gắn vào bong bóng heli, rồi theo đó nâng dần lên.
Tùy theo lượng khí bơm vào, số lượng tầng có thể thay đổi.
Có nghĩa là chỉ cần một mẫu Sky Shelter Jeep.
Là đủ để đáp ứng một cách linh hoạt những tình huống không thể đoán trước như thiên tai hay thảm họa tự nhiên.
Hơn nữa, do có thể lắp đặt trên một nền đất không bằng phẳng, công việc dọn dẹp khi cứu trợ cũng được giảm tải rất nhiều.